Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới sáng nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và cũng đã bước sang ngày thứ 84 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 369 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 347 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.322 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 95 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.807 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 420 người.